Dõi, đôn đốc theo chức năng, nhiệm vụ được giao. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.